Để chuẩn bị xây dựng các văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng, hôm nay đoàn tiểu ban văn kiện Đại hội 13 do đồng chí Võ Văn Thưởng,
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Thường trực Tiểu ban Văn kiện có buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Kiên Giang.
Cùng dự buổi làm việc còn có Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Võ Văn Thưởng đánh giá cao những nỗ lực phấn đấu và những kết quả đạt được của Đảng bộ và nhân dân tỉnh Kiên Giang.
Trong việc thực hiện cương lĩnh bổ sung phát triển năm 2011 và nghị quyết đại hội 12 của Đảng.
Việc quán triệt, triển khai đạt một số kết quả nổi bật, đó là tốc độ tăng trưởng kinh tế 3 năm 2016 đến 2018 bình quân 7,13% một năm.
Thu nhập bình quân đầu người tăng từ 1.664 đô la năm 2015 lên hơn 2.090 đô la năm 2018.
Đồng chí Võ Văn Thưởng cũng gợi mở những vấn đề Kiên Giang cần tập trung lãnh đạo, chỉ đạo thực hiện trong những năm tới.
Để thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội.
Của Đảng và nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh, chuẩn bị tốt cho Đại hội Đảng bộ tỉnh và Đại hội lần thứ 13 của Đảng.